Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hôm nay do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn nên ở khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên.
Có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 37 độ C.
Cảnh báo nắng nóng ở các tỉnh miền Trung có khả năng xảy ra đến hết ngày hôm nay.
Từ ngày mai nắng nóng sẽ dịu dần.
Do ảnh hưởng của nắng nóng nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ hỏa hoạn ở khu vực dân cư.
Nguy cơ cao xảy ra cháy rừng ở các tỉnh Trung Bộ.
Dự báo các vùng như sau: khu vực Bắc Bộ trong đó có thủ đô Hà Nội, ngày nắng.
Vùng đồng bằng có nắng nóng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét, gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 37 độ C.
Khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên, ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, độ ẩm từ 48.
Nhiệt độ thấp nhất là từ 26 đến 29 độ C, cao nhất là 34 đến 37 độ C, có nơi trên 37 độ C.
Khu vực Nam Bộ ngày nắng, chiều tối có mưa rào và dông rải rác, đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh, độ ẩm từ 55 đến 96%, nhiệt độ từ 24 đến 34 độ C.